Lượng môi trường đầu tư, với trách nhiệm đồng hành tháo gỡ khó khăn cho các doanh nghiệp và các nhà đầu tư. Qua 9 năm tổ chức hội nghị, Nghệ An đã thu hút được 980 dự án đầu tư với tổng vốn đăng ký là hơn 276.000 tỷ đồng.
Trong đó có 927 dự án đầu tư trong nước với hơn 112 tỷ đồng và 53 dự án đầu tư trực tiếp nước ngoài với hơn 163 tỷ đồng.
Riêng năm 2017, Nghệ An đã cấp mới 176 dự án với tổng vốn đăng ký đầu tư là 14.561 tỷ đồng.
Phát biểu tại hội nghị, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định để tăng cường thu hút đầu.
Tỉnh Nghệ An, tỉnh phải có tư duy mới, cách làm mới, hành động và hành động mạnh mẽ.
Quyết liệt hơn để chấp lấy thời cơ và vận hội mới, từng đồng chí lãnh đạo, cán bộ, công chức viên chức tỉnh Nghệ An phải tâm huyết với công việc.
Với tinh thần phục vụ tốt nhất cho người dân và doanh nghiệp.
Trên tinh thần là việc gì vướng mắc phải tìm cách tháo gỡ cho các nhà đầu tư, doanh nghiệp, lấy sự hài lòng của người dân và doanh nghiệp làm thước đo cho kết quả công việc.
Thủ tướng cũng yêu cầu tỉnh Nghệ An phải tiếp tục cải cách đổi mới mạnh mẽ, phát triển nguồn nhân lực để đón bắt thời cơ từ cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Tại hội nghị, dưới sự chứng kiến của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, lãnh đạo tỉnh Nghệ An đã trao giấy chứng nhận đăng ký đầu tư cho 9 dự án và ký kết 16 thỏa thuận ghi nhớ.
Hợp tác đầu tư vào Nghệ An với tổng vốn đăng ký là 13.152 tỷ đồng.
Trong đó, Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đầu tư và Phát triển Việt Nam BIDV và Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn Hà Nội đã trao 3 thỏa thuận với lượng vốn thu xếp tài trợ cho vay dự kiến 800 tỷ đồng.
Gói tín dụng với hạn mức trong đó có 100 tỷ đồng để Công ty Cổ phần Phát triển Đô thị Vinh bổ sung vốn xây dựng chung cư Greenview 3 thuộc dự án khu nhà ở tổng hợp và sân vận động tại phường Lê Lợi, thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Nhận lời mời của Thủ tướng New Zealand Jacinda Ardern.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc và phu nhân cùng đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam sẽ thăm chính thức nước Cộng hòa New Zealand từ ngày 11 đến ngày 14 tháng 3 năm 2018.
Đây là chuyến thăm chính thức New Zealand đầu tiên của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc kể từ khi nhậm chức.
Việt Nam và New Zealand thiết lập quan hệ ngoại giao ngày 19 tháng 6 năm 1975.
Từ đó đến nay, quan hệ hai nước phát triển tốt đẹp.
New Zealand coi Việt Nam là nhân tố quan trọng trong chính sách đối với khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Hai nước đã thiết lập quan hệ.
Đối tác toàn diện năm 2009, ra tuyên bố chung nhất trí tăng cường và làm sâu sắc hơn quan hệ đối tác toàn diện hướng tới đối tác chiến lược vào tháng 3 năm 2000.
Hai bên cũng đã hoàn tất việc soạn thảo và ký chương trình hành động giai đoạn 2017-2020 bên lề hội nghị cấp cao Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Châu Á-Thái Bình Dương APEC 2017.
Chuyến thăm chính thức New Zealand của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhằm tiếp tục triển khai đường lối đối ngoại của Đại hội Đảng lần thứ 12.
Đa dạng hóa, đa phương hóa.
Quan hệ đối ngoại, tích cực và chủ động hội nhập quốc tế, đưa các mối quan hệ quốc tế đi vào chiều sâu, khẳng định Việt Nam coi trọng và mong muốn không ngừng tăng cường quan hệ song phương với New Zealand.
Tạo động lực thúc đẩy quan hệ hợp tác toàn diện trên mọi lĩnh vực.
Đây là hoạt động được tổ chức thường niên.
Nhằm huy động người hiến máu tình nguyện, góp phần quan trọng vào việc bảo đảm lượng máu cho điều trị ngay sau dịp Tết Nguyên đán.
Cùng với việc nâng cao nhận thức về hiến máu tình nguyện, lan tỏa hành động đẹp đầu xuân, lễ hội Xuân Hồng năm nay được tổ chức trong 3 ngày tại nhiều địa điểm nhằm mở rộng đối tượng hiến máu, nâng cao chất lượng chăm sóc người hiến máu, tăng cường hiệu quả tiếp nhận và sản xuất các chế phẩm máu kịp thời.
lễ hội xuân hồng là sự kiện hiến máu
Hội Xuân Hồng là sự kiện hiến máu lớn nhất trong năm do Viện Huyết học Truyền máu Trung ương khởi xướng từ năm 2008 và được Ban Chỉ đạo Quốc gia vận động hiến máu tình nguyện chỉ đạo nhân rộng ra toàn quốc từ năm 2009.
Đánh giá về hiệu quả của lễ hội, Thứ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Viết Tiến nhấn mạnh.
Lễ hội xuân này có đặc biệt hơn so với những lễ hội xuân hồng của những năm trước.
Đây không phải là chỉ một ngày lễ hội đâu mà hiến máu này diễn ra.
Trong suốt cả một tuần, những người tình nguyện hiến máu này rất là hồ hởi, phấn khởi.
Với một tinh thần là hoàn toàn tự nguyện và không ít người là đi cả gia đình.
Cả gia đình đến để mà tình nguyện hiến máu thì cái đấy là cái rất mừng cho tinh thần vì đồng đội của người dân Việt Nam.
Chúng ta nói chung và của Hà Nội nói riêng.
Trong ngày hội, rất nhiều người đã đến đăng ký hiến máu ngay từ sáng sớm.
Đây là lần đầu tiên anh Tuấn tham gia hiến máu.
Cháu ruột của anh mắc căn bệnh ung thư máu.
Đối với gia đình anh, mỗi một giọt máu được nhận từ cộng đồng đều vô cùng đáng quý.
Vì vậy hôm nay anh quyết định hòa cùng mọi người hiến máu cứu người.

thế là sau một lúc sau vào thì bảo là em vẫn còn yếu nhưng mà vẫn cho em hiến em hiến được mức thấp nhất
Một giọt máu cho đi, một cuộc đời ở lại.
Hiến máu tình nguyện là một hành động cao cả, một nghĩa cử cao đẹp của con người với con người.
Đồng thời cũng thể hiện truyền thống tương thân tương ái, lá lành đùm lá rách của người Việt Nam.
Lễ hội đã góp phần quan trọng bảo đảm lượng máu cho điều trị dịp ngay sau Tết Nguyên đán.
Nâng cao nhận thức của người dân về hiến máu tình nguyện, tạo nên nét đẹp hiến máu đầu xuân.
Chúng tôi trong ban tổ chức đã quyết định là sẽ tổ chức cái lễ hội Xuân Hồng không phải chỉ trong một ngày.
mà sẽ kéo dài đến lúc nào cũng được
Trong một tuần.
Cái điểm thứ hai nữa là chúng tôi tổ chức tại nhiều địa điểm ở trong thành phố Hà Nội.
Cũng như là ở nhiều tỉnh trong cả nước.
Và với cái việc mà tổ chức như vậy thì chúng ta có thể nói rằng là.
Cái việc mà hiến máu của những cái người mong muốn đi trao cái giọt máu để cứu người.
Thì sẽ thuận lợi hơn rất là nhiều.
Với thông điệp hiến giọt máu đào trao đời sự sống, lễ hội Xuân Hồng năm nay dự kiến thu hút 150.000 người tham dự.
Và tiếp nhận 8 đơn vị máu cho điều trị.
Tỉnh Phú Yên vừa công bố danh mục thủ tục hành chính thực hiện mô hình hẹn giờ giao dịch theo yêu cầu.
Của các cá nhân tổ chức trên địa bàn. Mô hình mới nhằm góp phần đem lại sự hài lòng của người dân và doanh nghiệp.
theo ủy ban nhân dân tỉnh phú yên đây là mô hình hẹn giờ giao dịch theo yêu cầu của các cá nhân tổ chức trên địa bàn
Ích không bắt buộc được cung ứng khi người dân tổ chức có nhu cầu trên nguyên tắc tự nguyện lựa chọn.
Cá nhân tổ chức phải trả phí dịch vụ hẹn giờ theo mức giá cước do Bộ Thông tin và Truyền thông quy định.
Mô hình được áp dụng đối với các thủ tục hành chính không bắt buộc thực hiện người phải đến trực tiếp cơ quan nhà nước có thẩm quyền.
Các cơ quan và chính quyền địa phương tỉnh Phú Yên phải công khai trên trang thông tin điện tử.
Tại bộ phận tiếp nhận, trả kết quả, chủ động phối hợp với các đơn vị cung cấp dịch vụ bưu chính công ích để thống nhất triển khai thực hiện các công việc liên quan.
Thống nhất mức cước phí dịch vụ hẹn giờ, hướng dẫn kê khai, tiếp nhận hồ sơ và trả kết quả giải quyết hồ sơ.
Thủ tục hành chính tại địa chỉ theo yêu cầu của cá nhân tổ chức để biết và sử dụng.
Thưa quý vị, từ năm 2011 đến năm 2016, huyện Krông Pắc, tỉnh Đắk Lắk liên tục ký hợp đồng lao động đối với các giáo viên ở ba cấp.
Trung học cơ sở, tiểu học và mầm non, dẫn đến dư 6 giáo viên hợp đồng, 600 giáo viên hợp đồng.
Vào chiều ngày 9 tháng 3, Ủy ban nhân dân huyện Krong Pak, tỉnh Đắk Lắk đã tổ chức họp giải quyết những tồn tại hạn chế.
Trong công tác sử dụng biên chế, tuyển dụng hợp đồng lao động trong ngành giáo dục.
Tại cuộc họp, lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện Krông Pắc cho biết, đối với hơn 600 giáo viên dôi dư, huyện sẽ chấm dứt hợp đồng lao động.
Đối với 200 giáo viên đang dạy hợp đồng và đến cuối tháng 3 này huyện sẽ tổ chức tuyển dụng viên chức đối với hơn 400 giáo viên còn lại.
Nhưng chỉ lấy 83 chỉ tiêu.
Như vậy trong hơn 600 giáo viên hợp đồng do Ủy ban nhân dân huyện tuyển dụng dư sẽ có hơn 500 giáo viên các trường trung học cơ sở.
Tiểu học, mầm non bị chấm dứt hợp đồng lao động, trong đó có nhiều giáo viên đã có thâm niên giảng dạy từ 7 đến 8 năm.
Tôi không hiểu là cơ quan tuyển dụng họ có nắm được hết các cái số lượng học sinh cũng như là số lớp đồ hay không.
Mà giờ lại tuyển ồ ạt vào, xong giờ thông báo là do số lượng lớp bị giảm xuống, học sinh bị giảm xuống.
Cho nên là không tuyển dụng các cái vị trí việc làm đấy nữa.
Trước đó ngày 12 tháng 1 năm 2018.
Thanh tra Chính phủ cũng đã ra thông báo kết luận thanh tra số 65.
Thanh tra chuyên đề công tác quản lý nhà nước về giáo dục tại tỉnh Đắk Lắk.
Thanh tra Chính phủ yêu cầu tỉnh Đắk Lắk khẩn trương khắc phục số lượng giáo viên thừa.
Báo cáo thanh tra Chính phủ trước ngày 1 tháng 4 tới đây.
Sự việc Ủy ban Nhân dân huyện Krông Pắc thông báo chấm dứt hợp đồng với hơn 500 giáo viên đã gây xôn xao dư luận ở Đắk Lắk.
Nhiều giáo viên được hợp đồng giảng dạy 6 đến 7 năm và có nhiều cống hiến cho ngành giáo dục huyện.
Nay lại bị mất việc, ảnh hưởng đến cuộc sống gia đình khiến họ hết sức bức xúc.
Hầu hết các giáo viên bị chấm dứt hợp đồng đều mong muốn lãnh đạo tỉnh Đắk Lắk cần có giải pháp phù hợp.
Để họ tiếp tục giảng dạy, cống hiến và ổn định cuộc sống gia đình.
Sáng nay, Bộ đội Biên phòng tỉnh Bình Định đã lai dắt tàu cá mang số hiệu BD 97203 TS.
Do ông Nguyễn Hải Triều, 52 tuổi, ở Hoài Hương, Hoài Nhơn làm chủ tàu, kiêm thuyền trưởng.
Cùng ba ngư dân vào.
Trước đó, từ ngày 9 tháng 3, tàu cá này đã gặp sự cố không hoạt động được.
Bị thả trôi nhiều giờ trên biển.
Nhận được thông tin cứu nạn khẩn cấp, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Bình Định.
Đã điều tàu BP 320602 đi cứu nạn nhưng gặp sóng to, gió lớn phải quay vào bờ.
Đến 2 giờ 45 phút ngày mười tháng 3, tàu tiếp tục xuất phát đi cứu nạn.
Mặc dù gặp nhiều khó khăn về điều kiện thời tiết, nhưng các cán bộ chiến sĩ trên tàu.
Đã thực hiện cứu hộ thành công và an toàn.
Qua kiểm tra, sức khỏe của các ngư dân vẫn bình thường, ổn định.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch vừa chính thức ký văn bản gửi Ủy ban Nhân dân tỉnh Ninh Bình.
Về việc xử lý các vi phạm của công trình trái phép trong khu di sản quần thể danh thắng Tràng An.
Tại khu vực núi Cái Hạ, thôn Trường An, xã Trường Yên, huyện Hoa Lư của công ty cổ phần du lịch Tràng An.
Do ông Nguyễn Văn.
nguyễn văn son làm giám đốc
Sau khi xem xét báo cáo của đoàn kiểm tra và báo cáo của Sở Du lịch tỉnh Ninh Bình.
Về vi phạm xây dựng công trình trái phép trong khu di sản quần thể danh thắng Tràng An.
Tại khu vực núi Cái Hạ, thôn Trường An, xã Trường Yên, huyện Hoa Lư.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã ban hành công văn số 845 gửi Ủy ban Nhân dân tỉnh Ninh Bình.
Yêu cầu đình chỉ các hoạt động dịch vụ du lịch chưa được cơ quan có thẩm quyền cấp phép.
Theo quy định của pháp luật hiện hành tại khu vực núi Cái Hạ thuộc quần thể danh thắng Tràng An.
Bộ Văn hóa Thể thao Du lịch cũng đề nghị Ủy ban nhân dân tỉnh Ninh Bình.
Chỉ đạo các cơ quan chức năng của tỉnh Ninh Bình nhanh chóng có biện pháp.
Đình chỉ các hoạt động dịch vụ, du lịch chưa được cơ quan có thẩm quyền cấp phép.
Xử lý nghiêm minh đối với các hoạt động xây dựng trái phép tại khu vực nêu trên.
Để hoàn trả mặt bằng, cảnh quan môi trường của di sản văn hóa và thiên nhiên thế giới quần thể danh thắng Tràng An.
Bắt đầu từ ngày 12 tháng 3 năm 2018, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội sẽ tổ chức phân luồng giao thông.
Để phục vụ xây dựng cầu Phú Thứ ở huyện Thạch Thất, Hà Nội.
Theo đó, tất cả các phương tiện ô tô, máy thi công, xe chuyên dụng sẽ bị cấm đi qua đường tránh cầu tạm.
Trừ các phương tiện xe máy, xe đạp, xe thô sơ và người đi bộ.
Cùng với phân luồng giao thông tại chỗ, sở cũng lên phương án phân luồng giao thông từ xa.
tất cả các phương tiện ô tô sẽ di chuyển theo biển báo chỉ dựng
Sẽ di chuyển theo biển báo chỉ dẫn và lực lượng chức năng.
Thời gian thực hiện việc phân luồng giao thông này bắt đầu từ 6 giờ ngày 12 tháng 3 năm 2018.
Tiếp theo chương trình.
Việt Nam tăng cường tuyên truyền chống đánh bắt cá bất hợp pháp cho ngư dân.
Khởi động chiến dịch giờ trái đất năm 2015.
Tại thành phố Hồ Chí Minh.
Mà Ủy ban châu Âu EC đưa ra yêu cầu Việt Nam cam kết thực hiện để EC xóa bỏ thẻ vàng đối với thủy sản Việt Nam.
Theo kế hoạch, đến ngày 23 tháng 4 năm 2018, EC sẽ sang đánh giá lại về các nỗ lực và cải thiện của phía Việt Nam.
Hiện nay, các địa phương ven biển trên cả nước đang đẩy mạnh triển khai quyết liệt nhiều giải pháp.
Để thay đổi nhận thức của ngư dân về nghề cá có trách nhiệm, đặc biệt là không khai thác bất hợp pháp.
Tại tỉnh Phú Yên, trước tình hình tàu cá và ngư dân khai thác hải sản trái phép ở vùng biển nước ngoài diễn biến phức tạp.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Phú Yên đã triển khai thực hiện đồng bộ các giải pháp.
Điều tra cơ bản, nắm tình hình, tuần tra kiểm soát, quản lý chặt chẽ tàu thuyền ra vào neo đậu trên vùng biển của tỉnh.
Phối hợp với Chi cục Bảo vệ nguồn lợi thủy sản quản lý chặt chẽ tàu cá hoạt động đánh bắt xa bờ.
Thường xuyên liên lạc với ngư dân để nắm tình hình trên biển, đẩy mạnh công tác tuyên truyền, phổ biến, giáo dục pháp luật cho ngư dân.
Chúng tôi là chỉ đạo các đồn biên phòng, các trạm kiểm soát tăng cường các biện pháp công tác.
Quản lý kiểm soát chặt chẽ đội ngũ tàu cá, thuyền viên trước khi xuất bến hành nghề đánh bắt xa bờ.
Và cái giải pháp.
Quan trọng là chúng tôi đã vận động cho các cái tàu cá, các thuyền trưởng ký cam kết không xâm phạm vùng biển nước khác ngay khi đánh bắt của tuần kiểm biển.
Năm 2017, trên địa bàn tỉnh Phú Yên có 4 vụ 4 tàu cá với 30 ngư dân vi phạm đánh bắt cá bất hợp pháp.
Tại các nước như Brunei, Indonesia, Philippines và đã bị phía bạn bắt giữ.
Để nâng cao nhận thức cho ngư dân về hậu quả của việc đánh bắt cá bất hợp pháp.
Đồn biên phòng Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên đã đẩy mạnh tuyên truyền và cho ngư dân ký cam kết không đánh bắt cá bất hợp pháp tại các vùng biển nước ngoài.
Huy động hệ thống chính trị để các ban ngành đoàn thể và chính quyền ở địa phương để tham gia cùng tuyên truyền vận động.
Để cho ngư dân hiểu rõ cái vùng biển của Việt Nam để mà mình chỉ đánh bắt ở cái vùng biển của mình.
huy động hệ thống chính trị để các ban ngành đoàn thể và chính quyền ở địa phương tham gia cùng tuyên truyền vận động để cho ngư dân hiểu rõ vùng biển của việt nam
Cho ngư dân không đánh bắt cá bất hợp pháp không chỉ giúp sớm gỡ bỏ thẻ vàng của Ủy ban châu Âu EC mà còn giúp thủy sản Việt Nam phát triển bền vững.
Tuyên truyền, yêu cầu ngư dân cam kết không vi phạm.
Nhiều biện pháp được triển khai quyết liệt ở vùng biển với sự vào cuộc của cả chính quyền địa phương và các cơ quan đoàn thể.
Nhưng hơn hết, nhiều ngư dân đã thấm thía về kết cục tồi tệ khi khai thác bất hợp pháp.
Nhờ vậy, đến lúc này đã có sự thay đổi rõ rệt trong nhận thức của ngư dân về nghề cá có trách nhiệm.
Ủy ban nhân dân tỉnh Cà Mau vừa triển khai đồng bộ nhiều giải pháp với quyết tâm cao nhất nhằm ngăn chặn tình trạng tàu khai thác xâm phạm vùng biển nước ngoài.
Trong đó tập trung quản lý xuất bến cũng như đẩy nhanh tiến độ dự án giám sát tàu cá bằng phương tiện giám sát hành trình.
Tỉnh Cà Mau sẽ kiên quyết để chấm dứt tình trạng tàu cá xâm phạm vùng biển nước ngoài vào khoảng 30 tháng 6 năm 2000.
Tại thị trấn Sông Đốc có trên 1.500 phương.
Tiện khai thác xa bờ, thời gian cao điểm lên đến 4.000 tàu cá và có đến 50.000 dân tập trung ở đây.
Trong khi đó, đây lại là đơn vị hành chính cấp xã nên biên chế hiện tại không thể nào quản lý nổi.
Để hạn chế và chấm dứt tình trạng tàu khai thác vi phạm vùng biển nước ngoài.
Cũng như phát triển bền vững cần tập trung quản lý ngay từ bờ, tập trung các chế tài vào chủ tàu.
Cũng như lập các danh sách cụ thể từng loại hình khai thác.
Các tàu đã vi phạm, tàu có nguy cơ vi phạm để có biện pháp quản lý từng loại chặt chẽ và hiệu quả hơn.
Những ngày qua, giá kén tằm tại tỉnh Lâm Đồng liên tục tăng.
Mức giá tăng từ 80.000 đến 90.000 đồng một kg so với năm ngoái.
Mang lại thu nhập đáng kể cho người trồng dâu nuôi tằm nơi đây.
Hiện mức giá kén tằm tại Lâm Đồng đạt mức cao kỷ lục từ trước đến nay.
Với 230.000 đồng một kg.
Nguyên nhân là do thời gian qua các nhà máy ươm tơ, xe tơ, dệt lụa tại Lâm Đồng.
Được phục hồi và các doanh nghiệp đã đổ vốn đầu tư, cải tiến kỹ thuật, hiện đại hóa trang thiết bị, máy móc.
Cùng với đó, chất lượng các giống dâu tằm được nâng cao.
Tuy nhiên, việc giá kén tăng cao khiến cho các doanh nghiệp ươm tơ dệt lụa gặp nhiều khó khăn.
Vì giá sản phẩm đầu ra không theo kịp giá nguyên liệu đầu vào.
Hiện năng lực xe tơ dệt lụa của tỉnh Lâm Đồng đứng đầu cả nước.
Tổng sản lượng tơ bình quân từ 1.200 đến 1.500 tấn mỗi năm.
Năm 2017, gần 6 triệu mét vuông lụa, phần lớn được xuất khẩu đến các thị trường Nhật Bản, Mỹ, Ấn Độ, Thái Lan và các nước châu Âu.
Sáng nay tại Nhà văn hóa Thanh niên Thành phố Hồ Chí Minh, Thành đoàn thành phố phối hợp với Sở Tài nguyên và Môi trường.
Sở Công Thương Tp Hcm, Liên hiệp Hợp tác xã Thương mại Tp Hcm.
Và báo Sài Gòn Giải Phóng tổ chức chiến dịch Giờ trái đất năm hai nghìn.
Đây là sự kiện xã hội mang ý nghĩa bảo vệ môi trường.
Chương trình năm nay thu hút hơn 2.000 tình nguyện viên tham gia.
Năm nay, bên cạnh các hoạt động truyền thống tại thành phố Hồ Chí Minh.
Chiến dịch tiếp tục nhận được sự ủng hộ từ các tỉnh thành khác.
Cùng các tình nguyện viên online giúp chương trình lan tỏa đến khắp 64 tỉnh thành cả nước.
Và kết nối với gần 200 quốc gia trên thế giới.
Chiến dịch tiếp tục duy trì và đổi.
Mới thêm các hoạt động truyền thống gồm dự án Chuyển động xanh, Cộng đồng xanh.
Điểm đến xanh, đội hình cải tạo hệ thống điện miễn phí cho các hộ gia đình khó khăn.
Kết nối xanh, góp phần lan tỏa tinh thần của chiến dịch đến các đối tượng.
Ở nhiều độ tuổi, ngành nghề, môi trường sống khác nhau trong xã hội.
Chiến dịch năm nay sẽ có những điểm mới khá là nổi bật trong năm nay.
Là bao gồm đặc biệt nhất là dự án cộng đồng xanh.
Sẽ có cái hoạt động là các bạn sẽ cùng nhau kêu gọi người dân.
Và sẽ phỏng vấn.
Người dân qua các clip với câu hỏi là bạn có biết gì giờ trái đất năm nay hay không?
Và bạn sẽ làm gì để cùng đồng hành với Giờ Trái Đất Việt Nam năm nay?
Và mình hy vọng là chiến dịch Giờ Trái Đất năm nay sẽ lan rộng hơn nữa.
Và cũng như là ảnh hưởng nhiều hơn nữa với cộng đồng người Việt.
Cũng như là đặc biệt là cộng đồng các bạn sinh viên, học sinh Việt Nam.
Chiến dịch Giờ trái đất nhằm kêu gọi cá nhân, tổ chức tham gia các hoạt động.
Tiết kiệm năng lượng, hành động cùng tắt đèn và thiết bị điện không cần thiết.
Trong một giờ diễn ra sự kiện, góp phần nâng cao ý thức, trách nhiệm của toàn xã hội.
Trong việc tiết kiệm điện, sử dụng năng lượng hiệu quả, giảm tác hại do biến đổi khí hậu gây ra.
Mình thấy chương trình là một hoạt động ý nghĩa.
Tại vì khuyến khích mọi người bảo vệ môi trường, tiết kiệm điện.
Mình muốn thông qua chương trình này thì mọi người nâng cao ý thức bảo vệ môi trường.
Và có nhiều bạn trẻ hơn nữa tham gia vào chương trình 60 phút giờ trái đất.
Tại buổi lễ ra quân, điểm nhấn có hai hoạt động là.
Đồng loạt 2.000 tình nguyện viên đổi hình đại diện.
Ảnh của Facebook cá nhân theo sự kiện đã đăng ký trên website Giờ Trái Đất.
Và cùng hòa nhịp trong bài nhảy flash mob nối vòng tay lớn.
Và đặc biệt là dự án Chuyển động xanh ra quân với hoạt động đạp xe tuyên truyền.
Trên các tuyến đường trung tâm thành phố.
Có sự tham gia của đại sứ chiến dịch cùng 1.000 thanh niên tình nguyện từ các đơn vị đồng hành.
Thưa quý vị, trong 3 ngày từ ngày 9 tháng 3 đến ngày 11 tháng 3 năm 2000.
Tại Học viện Thanh thiếu niên Hà Nội, sự kiện mở kho sách xuân 2018 diễn ra với nhiều hoạt động.
Có những cuốn sách chỉ được bán với giá 1.000 đồng.
Đây là sự kiện đầu năm với các đầu sách của nhiều đơn vị xuất bản phát hành.
Với đa dạng thể loại sách như văn học, sách kỹ năng, ngoại văn, sách khoa học, chiêm tinh.
Điểm nổi bật ở sự kiện này là độc giả có thể mua được những cuốn sách mới nhất, hot nhất với giá rẻ.
Đặc biệt có những cuốn sách chỉ được bán với giá 1.000 đồng.
Với nhiều lựa chọn như truyện ngắn, tiểu thuyết, truyện dài, ngôn tình đến sách kỹ năng, sách kinh tế, sách nấu ăn, sách mẹ và bé, sách ngoại văn, sách khoa học, sách chiêm tinh.
Sự kiện đã thu hút rất đông các độc giả gồm nhiều tầng lớp và lứa tuổi khác nhau.
Ban tổ chức cho biết đây là lần đầu tiên chương trình được tổ chức ở Hà Nội và số lượng sách bán được vượt ngoài dự tính.
Thì chúng tôi vô cùng là ngạc nhiên bởi vì số lượng bạn tham gia mà phải nói là quá sức tưởng tượng của chúng tôi.
Để thấy được là có đến hàng nghìn lượt người tham dự cái sự kiện này.
Chúng tôi cảm thấy đấy là một cái động lực rất là lớn để chúng tôi tiếp tục tổ chức các cái buổi, các cái sự kiện mà mở kho sách như thế này để có thể là mang sách, mang tri thức tới được cho các bạn nhiều hơn.
Và em cảm thấy là may mà có những cái chương trình hay như này.
Những người học sinh như bọn em thì cũng không có quá nhiều tiền nên là bọn em không thể mua được những cái sách mà đắt tiền.
Nên là những cái chương trình như thế này đã khiến cho bọn em vui hơn bởi vì được giảm giá rất nhiều.
Ngoài ra, tại chương trình sẽ diễn ra nhiều các sự kiện ra mắt và ký tặng sách được diễn ra trong suốt 3 ngày tổ chức hội sách như giao lưu ký tặng sách và nhiều hoạt động khác.
Với mong muốn giới thiệu đến bạn bè quốc tế về văn hóa Việt Nam thông qua lịch sử phát triển của tà áo dài trong đời sống người Việt.
Ban tổ chức lễ hội áo dài Tp Hcm lần thứ 5 năm hai.
Đã tổ chức buổi tọa đàm Nét đẹp áo dài Việt.
Sự kiện góp phần trao đổi, giao lưu văn hóa giữa các nước, quảng bá du lịch Việt Nam nói chung và du lịch thành phố Hồ Chí Minh nói riêng.
Tọa đàm nét đẹp áo dài Việt có sự tham dự của các nữ tổng lãnh sự, phu nhân tổng lãnh sự và cán bộ đang công tác tại các cơ quan ngoại giao.
Các hội hữu nghị và tổ chức phi chính phủ trên địa bàn thành phố.
Buổi tọa đàm đã giới thiệu đến bạn bè quốc tế hiểu rõ hơn nền văn hóa Việt Nam.
Quá trình hình thành và phát triển của áo dài trong đời sống người Việt Nam nói chung và thành phố nói riêng.
Đồng thời tư vấn cách lựa chọn áo dài phù hợp với hình thể, đặc thù công việc của cán bộ, nữ lãnh sự, cán bộ nhân viên đang công tác.
Tại các cơ quan ngoại giao, các hội hữu nghị và các tổ chức phi chính phủ trên địa bàn thành phố.
Ban tổ chức cũng giới thiệu những mẫu thiết kế áo dài hội nhập tiêu biểu của các nước Hàn Quốc, Philippines, Campuchia, Singapore.
Ấn Độ, Nhật Bản, Pháp, Mỹ, Trung Quốc và Việt Nam.
Qua đó góp phần gắn kết mối quan hệ giao lưu văn hóa tốt đẹp giữa các nước.
Đồng thời đưa chiếc áo dài gắn bó và gần gũi hơn với bạn bè quốc tế, quảng bá du lịch thành phố Hồ Chí Minh qua chiếc áo dài Việt Nam.
Trong phần tin quốc tế, quốc tế hoan nghênh Mỹ và Triều Tiên nhất trí.

Con tin và nghi phạm vụ tấn công khu nhà cựu quân nhân ở California của Mỹ đã thiệt mạng.
Phản ứng đối với việc lãnh đạo Mỹ và Triều Tiên nhất trí đối thoại cấp cao.
Tổng thư ký Liên Hợp Quốc hoan nghênh quyết định này.
Coi đây là dấu hiệu tích cực tiến tới hòa bình, ổn định và phi hạt nhân hóa trên bán đảo Triều Tiên.
Trong khi đó, Pháp kêu gọi Mỹ đối thoại cứng rắn với Triều Tiên.
Đồng thời nhấn mạnh cộng đồng quốc tế cần duy trì sự thống nhất cách ứng xử đối với Bình Nhưỡng.
Nhằm mở đường dẫn tới phi hạt nhân hóa bán đảo Triều Tiên.
Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres đã hoan nghênh kế hoạch hội đàm giữa Tổng thống Donald Trump.
Và nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un.
Ông nhận định đây là bước đi đúng đắn của tất cả các bên liên quan.
Tổng thư ký Guterres cũng khẳng định ủng hộ những nỗ lực nhằm hướng tới giải giáp hạt nhân trên bán đảo Triều Tiên.
Bằng biện pháp hòa bình, theo tinh thần của các nghị quyết liên quan của Hội đồng Bảo.
An. Cùng ngày.
Trong cuộc điện đàm với Tổng thống Mỹ Donald Trump, Tổng thống Pháp Emmanuel Macron nêu rõ.
Cộng đồng quốc tế cần duy trì sự thống nhất về việc đối thoại cứng rắn với Triều Tiên.
Nhằm mở đường dẫn tới phi hạt nhân hóa trên bán đảo Triều Tiên.
Bộ Ngoại giao Thụy Sĩ cũng cho biết nước này sẵn sàng làm trung gian cho các cuộc đàm phán giữa Mỹ và Triều Tiên.
Theo nguồn tin từ giới chức Mỹ, người đàn ông có vũ trang và cả ba con tin mà người này bắt giữ trước đó.
Tại khu nhà của các cựu quân nhân Mỹ tại hạt Easterville.
Phía bắc thành phố San Francisco, bang California của Mỹ đều đã thiệt mạng.
Vào khoảng 1 giờ 30 phút sáng nay theo giờ Việt Nam, người đàn ông khoảng 36 tuổi mang theo một khẩu súng trường.
mặc áo chống đạn đã bắt giữ ba con tin đều là phụ nữ trong một buổi tiệc chia tay được tổ chức ở khu nhà Parkway Home.
Dành cho các cựu quân nhân Mỹ.
Ngay sau khi nhận được thông báo có tiếng súng phát ra từ khu nhà này, một nhân viên cảnh sát đã có mặt.
Và nổ tiếng súng để khống chế không cho nghi phạm này bắt thêm.
Các con tin khác. Các nhà thương thuyết của lực lượng cảnh sát đã tìm cách liên lạc với nghi phạm nhưng đã không thành công.
Nhiều giờ đồng hồ sau, khi cảnh sát có thể tiếp cận được căn phòng được cho là nơi nghi phạm bắt giữ các con tin.
Thì nghi phạm cùng với ba con tin đều đã tử vong.
Cảnh sát hiện chưa công bố danh tính của nghi phạm.
Theo tiết lộ của nghị sĩ khu vực Bindorf, thủ phạm cũng là một thành viên của khu nhà này.
Trong khi cả ba nạn nhân bị sát hại cũng là các nhân viên đã làm việc với người đàn ông này.
Bộ trưởng Tài chính Mỹ Steven Mnuchin cho biết, Tổng thống Mỹ Donald Trump có thể miễn trừ thêm các loại thuế thương mại cho một số quốc gia.
Tuyên bố được đưa ra trong bối cảnh nhiều quốc gia đã phản đối động thái của Mỹ tăng thuế đối với thép và nhôm nhập khẩu và đe dọa có biện pháp đáp trả.
Trả lời kênh truyền hình CNBC, ông Mnuchin cho biết Tổng thống Donald Trump có thể miễn trừ thêm một số quốc gia khỏi các loại thuế thương mại.
Và việc làm này có thể được tiến hành trong 2 tuần tới.
Trong khi đó, hãng tin AFP đưa tin Mỹ và Australia đang đàm phán để Australia được miễn trừ khỏi quy định thuế mới đối với nhôm và thép nhập khẩu vào Mỹ.
Hiện vẫn chưa rõ chi tiết của thỏa thuận này.
Tuy nhiên, sau cuộc điện đàm với Thủ tướng Australia Malcolm Turnbull, Tổng thống Donald Trump cho biết.
Hai nhà lãnh đạo đã cam kết sẽ tạo mối quan hệ quân sự thương mại công bằng và đôi bên cùng có lợi.
Cùng ngày, Tổng thống Argentina Mauricio Macri đã có cuộc điện đàm với ông Trump.
Trong đó, ông Trump cam kết sẽ xem xét đề nghị của Tổng thống.
Macri về việc đưa Argentina vào danh sách miễn trừ khỏi các biện pháp hạn chế có thể làm ảnh hưởng tới xuất khẩu thép và nhôm vào Mỹ.
Công ty sản xuất thiết bị quân sự BAE Systems của Anh vừa thông báo.
Ả Rập Xê Út đã ký kết thỏa thuận sơ bộ mua 48 máy bay tiêm kích Eurofighter Typhoon hiện đại của công ty này.
công ty bae systems nêu rõ
chính phủ anh đã ký kết thỏa thuận sơ bộ mua bốn mươi tám máy bay tiêm kích eurofighter typhoon hiện đại của công ty này
Chính phủ Anh đã ký kết một biên bản ghi nhớ với Ả Rập Xê Út nhằm mục đích hoàn tất các cuộc thảo luận về việc mua 48 máy bay Typhoon.
Đây là một bước đi tích cực hướng tới việc thỏa thuận một hợp đồng với đối tác quý giá này của hãng.
Công ty trên cũng cam kết sẽ hỗ trợ Ả Rập Xê Út hiện đại hóa lực lượng vũ trang, cũng như phát triển ngành công nghiệp chủ chốt của vương quốc này.
Sau thông báo này, giá cổ phiếu của công ty trên đã tăng 2%.
Đến đây thời lượng của chương trình cũng đã kết thúc. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Chúc quý vị cuối tuần vui vẻ. Thân ái chào tạm biệt.